Tại xã Bình Thạnh, khu kinh tế Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi đã diễn ra lễ thông xe, đưa vào sử dụng cầu Trà Bồng mới, thay thế cho cầu cũ đã bị xuống cấp hư hỏng.
Việc đưa cầu Trà Bồng đi vào hoạt động sẽ tăng khả năng thu hút đầu tư, đồng thời phục vụ cho đời sống của bà con vùng tái định cư khu kinh tế Dung Quất.
Cầu Trà Bồng mới có chiều dài gần 500 m, bề rộng cầu 13,5 m, tải trọng thiết kế 93 tấn và đường dẫn hai bên vào cầu dài gần 500 m.
Tổng kinh phí đầu tư xây dựng cầu Trà Bồng mới hơn 287 tỷ đồng từ nguồn vốn hỗ trợ kết cấu hạ tầng khu kinh tế ven biển, vốn hỗ trợ lại từ nguồn thu nhà máy lọc dầu Dung Quất và ngân sách tỉnh.
Cầu Trà Bồng mới được thiết kế có khẩu độ thông thuyền cao 6 m, dài 33 m, bảo đảm cho tàu thuyền có công suất dưới 90 CV của ngư dân sinh sống ven sông Trà Bồng và người dân vùng tái định cư ra vào cửa sông Trà Bồng.
Công trình này cũng hỗ trợ cho người dân cửa sông tránh trú bão an toàn trong mùa
Việc thông xe kỹ thuật cầu Trà Bồng cũng đáp ứng yêu cầu phát triển ngày càng cao của khu kinh tế Dung Quất, bảo đảm giao thông vận tải, vận chuyển hàng hóa của các doanh nghiệp, từng bước kết nối hoàn thiện hệ thống kết cấu hạ tầng trong khu kinh tế, thúc đẩy kinh tế xã hội khu kinh tế Dung Quất nói riêng và tỉnh Quảng Ngãi nói chung.